Kể từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 9, Bộ Chính trị đã làm việc với 4 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Để cho ý kiến vào dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự cấp ủy.
Trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 theo tinh thần chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Tập thể Bộ Chính trị dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhóm 1 do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì đã làm việc với Đảng bộ thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Trị.
Nhóm 2 do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa.
Tham dự các buổi làm việc có đại diện lãnh đạo các ban đảng trung ương.
Văn phòng Trung ương Đảng và một số bộ ngành trung ương.
Bộ Chính trị đánh giá cao, biểu dương những kết quả quan trọng nổi bật của Đảng bộ Công an Trung ương.
trong nhiệm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đảng bộ Công an Trung ương đã lãnh đạo thực hiện hiệu quả công tác nắm, phân tích, đánh giá.
Dự báo sát đúng tình hình, kịp thời tham mưu.
Với Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ.
Nhiều chủ trương, chính sách, giải pháp phù hợp, đáp ứng yêu cầu trước mắt và lâu dài.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn.
Chấn áp có hiệu quả các loại tội phạm, giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Công tác xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh được tập trung chỉ đạo.
Tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của các cấp ủy Đảng đối với công tác công an.
Tổ chức bộ máy của Bộ Công an được điều chỉnh, sắp xếp tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả, giảm tầng nấc trung gian, công tác kiểm tra, giám sát được tăng cường.
Mở rộng phạm vi và mang lại hiệu quả cao hơn, đã phát hiện xử lý nghiêm minh cán bộ vi phạm.
Chấn chỉnh, khắc phục những hạn chế khuyết điểm, củng cố đoàn kết nội bộ, giữ vững kỷ cương.
Kỷ luật, chất lượng hiệu quả công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế được nâng lên.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Trị, Thanh Hóa đã tạo ra bước phát triển.
Toàn diện hơn về kinh tế xã hội, xây dựng Đảng về hệ thống chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Trật tự an toàn xã hội, đồng thời phân tích những bài học kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn xây dựng.
Và phát triển của mỗi địa phương trong nhiệm kỳ qua.
Căn cứ vào ý kiến kết luận của đồng chí chủ trì hội nghị và ý kiến của các đồng chí.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các ban bộ ngành trung ương, các đảng bộ sẽ tiếp tục bổ sung hoàn thiện.
Dự thảo các văn kiện và phương án công tác nhân sự đại hội để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Như vậy, đến ngày 27 tháng 9 năm 2020, Bộ Chính trị đã hoàn thành chương trình.
Làm việc với tất cả 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương, công tác tổ chức làm việc.
Được các đảng bộ và các cơ quan liên quan chuẩn bị nghiêm túc, chú đáo, trách nhiệm cao.
Quán triệt, thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và các quy định hướng dẫn của Trung ương.